các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bắc Kinh cử cố vấn hỗ trợ.
Xin chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với bản tin COVID-19 của kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, hôm nay đã là ngày cuối cùng của tháng 2 năm 2021.
Chúng tôi hy vọng quý vị đã có 2 tháng đầu năm thật mạnh khỏe và hạnh phúc.
Và hãy bước vào tháng mới với tinh thần tốt đẹp quý vị nhé.
Vâng, để mở đầu bản tin ngày hôm nay, chúng tôi xin gửi tới quý vị những chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 mới nhất.
Từ Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Mới đây, Thủ tướng đã đề nghị ngành y tế triển khai thần tốc hơn nữa tiêm chủng vaccine, đảm bảo an toàn, hiệu quả.
Tập trung nghiên cứu tiêm mũi vaccine thứ tư, không để quá tải hệ thống y tế, tăng cường quản lý bệnh nhân COVID-19 tại nhà.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm 67 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính khẳng định.
Dù trong thời chiến hay thời bình, sự tận hiến phục vụ đồng bào, chiến sĩ của các thầy thuốc và nhân viên y tế.
Luôn để lại ấn tượng và sự biết ơn sâu.
Như vậy, theo Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, mặc dù trong suốt thời gian chống dịch cam go vừa qua, ngành y tế đã nỗ lực không mệt mỏi và đưa ra nhiều biện pháp chuyên môn chưa từng có trong tiền lệ.
Song trước tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến vô cùng phức tạp, ngành y tế vẫn cần tiếp tục kiên cường.
Việc tiêm mũi 4 để có thể áp dụng nếu cần thiết và quản lý chặt chẽ hơn các ca bệnh F đang điều trị tại nhà.
Tránh Covid-19 lây lan nhiều hơn trong cộng đồng. Chúng tôi khuyến cáo người dân cũng hãy tiếp tục cẩn trọng trước virus corona, phòng bệnh hơn chữa bệnh để giảm tải sức nặng cho ngành y tế chưa giây phút nào được ngơi nghỉ.
Liên quan đến công tác tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi tại thành phố Hồ Chí Minh, mới đây nhiều quận huyện tại thành phố đã hoàn thành việc thống kê danh sách học sinh.
Từ 5 đến 11 tuổi dự kiến tiêm vaccine COVID-19. Đây là bước chuẩn bị quan trọng của ngành giáo dục tp Hcm cho đợt tiêm chủng sắp tới.
Mới đây, ông Lưu Hồng Uyên, trưởng phòng giáo dục và đào tạo quận 6 cho biết, quận có hơn 20.000 học sinh trong độ tuổi từ 5 tới 11 tuổi sắp tiêm vaccine.
Và phụ huynh đang rất mong muốn được chủng ngừa COVID-19 cho con.
Ông Nguyên kể, sau khi chích ngừa cho học sinh từ 12 đến 17 tuổi, quận 6 đã tiến hành khảo sát ý kiến phụ huynh.
Về việc tiêm vaccine cho trẻ ở độ tuổi từ 5 tới 11 tuổi thì có kết quả hơn 90% phụ huynh mong muốn được chích ngừa cho trẻ.
Hiện nay, quận 6 đã hoàn thành việc cho phụ huynh đăng ký và lập danh sách trẻ trong độ tuổi.
Nhiều phụ huynh có con học lớp 6 đã đăng ký rồi và hỏi khi nào thì học sinh được chích vaccine ngừa covid mười chín.
Phụ huynh hầu hết đều đồng tình và đang mong muốn được cho con chích ngừa.
Cùng ngày, các trường mầm non, tiểu học, trung học cơ sở tại huyện Nhà Bè cũng đã hoàn thành danh sách trẻ em.
Trong độ tuổi dự kiến sẽ tiêm. Theo khảo sát sơ bộ của huyện này, hiện có hơn 17.000 học sinh trong độ tuổi.
Được phụ huynh đồng ý cho tiêm ngừa vaccine covid mười chín, đạt tỷ lệ khoảng 81.
Tại quận Tân Phú, khảo sát sơ bộ trước đó cho thấy có khoảng 98% trẻ từ 11 đến dưới 12 tuổi.
Được phụ huynh đồng ý tiêm vaccine. Khoảng 75% học sinh tiểu học được phụ huynh đồng ý tiêm.
Và tỷ lệ này ít hơn. Chỉ 35%
với tỷ lệ phụ huynh đồng ý tiêm vaccine khoảng bảy mươi năm học sinh tiểu học được phụ huynh đồng ý tiêm
Tiêm chủng chiếm ưu thế, vấn đề tiếp theo trong công tác tiêm chủng cho trẻ cần quan tâm là địa điểm tổ chức.
Trả lời vấn đề này, ông Dương Trí Dũng, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết.
Ngành giáo dục dự kiến sẽ lấy điểm trường làm điểm tiêm cho học sinh trong độ tuổi này.
Vì tiêm theo điểm trường là an toàn nhất và chính xác nhất. Đồng thời sẽ thuận lợi khi phụ huynh biết con cái học ở đâu rồi.
Giáo viên cũng biết chắc chắn tìm người cho từng cháu, hỗ trợ ngành y tế nhập liệu thông tin chính xác nhất.
Tuy nhiên, các trường được chọn làm điểm tiêm phải đạt tiêu chuẩn về điểm tiêm.
Không chọn những điểm trường không đạt chuẩn để làm điểm tiêm.
Công tác chuẩn bị tiêm chủng cho trẻ từ 5 tới 11 tuổi đang đi đến những bước cuối cùng khi tỷ lệ đồng thuận từ phụ huynh cao.
Lựa chọn các điểm trường để tiêm chủng cũng đang được tiến hành.
Có thể trong tháng 3 tới, chúng ta sẽ có thông báo cụ thể về thời gian tiêm chính thức.
Các quý vị phụ huynh hãy theo dõi kỹ thông tin từ Bộ Y tế và các đơn vị trực thuộc.
Để đưa con đi tiêm chủng đúng hạn quý vị nhé.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã điều chỉnh hình thức dạy học.
Tại các trường học để đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt phòng chống dịch COVID-19 từ ngày 28 tháng 2.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa có công văn số 468 về việc điều chỉnh hình thức dạy học.
Tại các trường để đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt phòng chống dịch covid mười chín.
Trong đó nêu rõ tình hình học tập của học sinh áp dụng từ ngày 28 tháng 2.
Cụ thể, học sinh tiểu học lớp 6 thuộc 18 huyện thị xã chuyển trạng thái từ trực tiếp sang trực tuyến.
Học sinh tiểu học lớp 6 thuộc 12 quận huyện tiếp tục học trực tuyến như trước.
Học sinh từ lớp 7 đến lớp 12 của các trường trung học phổ thông, trung tâm giáo dục nghề nghiệp.
Giáo dục thường xuyên, học trực tiếp theo kế hoạch, học sinh mầm non nghỉ tại nhà.
Căn cứ thông báo số 149 ngày 25 tháng 2.
Của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về đánh giá cấp độ dịch trong phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Thì hiện Hà Nội có 74 xã phường thị trấn thuộc vùng dịch cấp độ ba.
Như vậy, theo quy định, học sinh từ lớp 7 đến lớp 12 của các trường học đóng trên địa bàn 74 xã phường thị trấn này.
Cũng chuyển sang học trực tuyến từ ngày 28 tháng 2 cho đến khi có đánh giá cấp độ dịch tiếp theo.
Sở Giáo dục và Đào tạo cũng đề nghị Ủy ban nhân dân các quận huyện thị xã.
Chỉ đạo các trường, các đơn vị.
Khẩn trương triển khai thực hiện, hiệu trưởng các trường trung học phổ thông, giám đốc trung tâm giáo dục nghề nghiệp.
Giáo dục thường xuyên, thông báo kịp thời đến toàn thể cán bộ, giáo viên, nhân viên và học sinh biết các nội dung trên và thực hiện.
Được biết, trong tuần qua, số học sinh học trực tiếp tại Hà Nội giảm và duy trì ở mức trên 70%.
Trong đó với khối trung học phổ thông còn 75,4, khối trung học cơ sở còn 77,4.
Khối tiểu học ở các huyện còn 79.
Sở Giáo dục và Đào tạo cho biết, việc tổ chức cho học sinh đến trường học trực tiếp.
Cần được thực hiện theo tinh thần tự nguyện của gia đình học sinh.
Các nhà trường đảm bảo song song giữa dạy trực tiếp và trực tuyến để không để học sinh nào bị gián đoạn việc học.
Dịch bệnh đang căng thẳng hơn trên cả nước với hàng chục ngàn ca mắc mới được ghi nhận mỗi ngày.
Tỉnh Nghệ An cũng không nằm ngoài xu hướng đó.
Những ngày gần đây, Nghệ An ghi nhận số ca mắc COVID-19 mới tăng cao kỷ lục.
Khiến cho số bệnh nhân có triệu chứng nặng phải vào điều trị cũng tăng lên.
Bệnh viện Giã chiến số 8 Nghệ An đang tiếp nhận điều trị cho gần 800 bệnh nhân covid mười chín.
Với nhiều lứa tuổi và chủ yếu đều có bệnh nền như tim mạch, đái tháo đường, tăng huyết áp.
Ung thư và phụ nữ đang mang thai.
Thế nhưng chỉ có chưa đến 50 bác sĩ điều dưỡng thực hiện nhiệm vụ điều trị và chăm sóc toàn diện.
Mỗi nhân viên y tế trong trang phục bảo hộ PPE phải làm việc 6 đến 8 tiếng một ngày, không ăn uống.
Có những người đã làm việc liên tục ở đây hơn.
Trung tâm hồi sức tích cực số 1 Nghệ An là nơi điều trị cho những bệnh nhân COVID-19 nặng.
Cũng trong hoàn cảnh tương tự, cơ cấu chỉ 100 giường, nhưng hiện trung tâm đang điều trị cho hơn 250 bệnh nhân COVID-19 nặng.
Chủ yếu phải thở máy. Lực lượng nhân viên y tế tại đây cũng chỉ có 20 bác sĩ, 30 điều dưỡng.
Với số lượng f vẫn tăng mỗi ngày và rải đều các địa phương.
Hiện hệ thống y tế tỉnh Nghệ An chịu áp lực rất lớn về nhiều mặt.
Trong đó thiếu nhân lực và vấn đề nan giải nhất.
Các trạm y tế thậm chí phải kêu gọi sự tham gia của đội ngũ y bác sĩ nghỉ hưu trên địa bàn hỗ trợ.
Vì việc huy động lực lượng từ các tuyến cho tuyến trên là không thể.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Nghệ An, mỗi ngày trung bình có từ 1.500 đến 2.000 ca mắc mới.
Để giảm áp lực cho ngành y tế, giảm các ca bệnh nặng và tử vong do covid mười chín.
Mỗi người dân cần thực hiện tốt các biện pháp phòng dịch.
Các đối tượng F có triệu chứng nhẹ thì liên hệ với cán bộ trạm y tế để được hướng dẫn điều trị tại nhà.
Hơn lúc nào hết, ngành y tế đang rất cần sự hợp tác, chia sẻ của nhân dân và người bệnh.
Để họ có thể thực hiện nhiệm vụ một cách tốt nhất.
Chúng tôi hy vọng mặc dù dịch bệnh đang có xu hướng căng thẳng hơn trên cả nước.
Nhưng quý vị và các bạn đừng buông xuôi, phòng bị của bản thân.
Đừng cho rằng ai rồi cũng thành F mà chủ quan nhiễm bệnh.
Bởi cơ địa mỗi người phản ứng với virus corona khác nhau.
Chúng ta không thể biết chắc mình có phải là người bệnh dễ chuyển nặng, nguy hiểm đến tính mạng hay không.
Chưa kể đến các nguy cơ hậu covid.
mười chín nặng nề mà hàng chục ngàn người hiện nay đang mắc phải.
Hãy cảnh giác và bảo vệ bản thân và gia đình khỏi Covid-19 quý vị nhé.
Trong bối cảnh chính phủ đã chuyển sang thích ứng linh hoạt, an toàn với dịch bệnh.
Thì hàng ngàn cơ sở kinh doanh những dịch vụ được gắn mác nhạy cảm như là vũ trường, quán bar.
Ở rất nhiều tỉnh thành vẫn phải đóng cửa.
Trong khi đó, các cơ sở chiếu phim hay quán xá phục vụ đông người đã được hoạt động bình thường.
Điều này khiến những người chủ các cơ sở trên phải quan ngại tự hỏi.
Bao giờ họ mới có thể mở cửa làm ăn?
Văn bản hướng dẫn mới nhất của cơ quan cấp bộ về việc mở lại các dịch vụ karaoke, vũ trường.
Trong điều kiện bình thường mới có quy định.
Muốn xây dựng và tổ chức triển khai kế hoạch mở cửa lại các hoạt động kinh doanh nêu trên.
Cần phải căn cứ kết quả đánh giá cấp độ dịch bệnh theo hướng dẫn của Bộ Y tế tại mỗi địa phương.
Khu vực. Quyền quyết định các dịch vụ có được mở cửa hay không được bộ giao cho các địa phương tự quyết.
Tuy nhiên, nếu căn cứ vào công văn này thì quả thực các cơ sở kinh doanh rất khó để đoán định ngày mở cửa trở lại.
Tất cả các địa phương đã tái khởi động du lịch bình thường, nhưng cơ sở vui chơi, giải trí như karaoke, vũ trường không được cấp phép.
Sau 2 năm dịch bệnh, các cơ sở kinh doanh vũ trường, karaoke, quán bar cùng với các trường học là những đối tượng chịu ảnh hưởng nặng nề nhất.
Từ khi dịch khởi phát, gần như toàn bộ các cơ sở này bị đóng cửa và chưa hẹn ngày tái khởi động.
Tính đến nay, mới chỉ có một số tỉnh thành phố vừa cho phép mở lại hoạt động kinh doanh này, như thành phố Hồ Chí Minh từ đầu tháng 1 năm 2022.
Đồng Nai từ cuối tháng 1, Hạ Long từ trưa ngày 16 tháng 2.
Hiện tại khi chính phủ đã chuyển sang thích ứng linh hoạt, an toàn với dịch bệnh.
Thì hàng ngàn cơ sở kinh doanh những dịch vụ được gắn mát nhạy cảm này ở rất nhiều tỉnh thành vẫn phải đóng cửa.
Trong khi đó, các cơ sở chiếu phim hay quán xá phục vụ đông người đã được hoạt động bình thường.
Do đó, các địa phương cần quan tâm sát sao hơn đến các dịch vụ này.
Theo dõi tình hình dịch bệnh để tạo điều kiện cho các cơ sở được mở cửa hoạt động mà vẫn đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Thưa quý vị, hiện nay trên mạng xã hội và trong cộng đồng đang lan truyền thông tin.
Uống rượu sẽ ngăn chặn sự xâm nhập của COVID-19 vào cơ thể vì rượu có thành phần cồn giúp sát khuẩn.
Chuyên gia khẳng định cách hiểu này không đúng và có thể gây hại cho sức khỏe.
Những ngày gần đây, dịch Covid-19 ở Việt Nam liên tục lập đỉnh.
Trong tối ngày 27 tháng 2, cả nước ghi nhận 86.990 f, trong đó có 58.680 ca trong cộng đồng tại 61 trên 63 tỉnh thành.
Ghi nhận tại các nhà hàng, quán nhậu ở Hà Nội thời gian gần đây, lượng khách luôn đông đúc.
Không đảm bảo giãn cách, dấy lên nguy cơ lây nhiễm covid mười chín.
Không ít người cho rằng khi uống rượu sẽ ít có nguy cơ lây nhiễm covid mười chín bởi rượu có chứa.
Có tính sát khuẩn sẽ ngăn ngừa được virus COVID-19 xâm nhập vào cơ thể.
Từ đó tạo nên tâm lý chủ quan, vô tư, thoải mái tụ tập.
Trao đổi về vấn đề này, Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Phạm Thị Bích Đào.
Bộ môn tai mũi họng, trường Đại học Y Hà Nội cho biết, quan điểm trên là chưa chính xác.
Bác sĩ Đạo giải thích, không phủ nhận là thành phần rượu có cồn.
Tuy nhiên, nồng độ cồn để sát khuẩn phải từ 70 độ trở lên và chỉ sát khuẩn bề mặt trên da.
Vì vậy khi uống rượu không thể ngậm rượu nồng độ cồn cao trong miệng để diệt virus.
Chưa kể khi đó virus đã ngấm vào trong tế bào.
Nồng độ cồn trong rượu cao còn có thể gây tổn thương niêm mạc, dẫn tới hậu quả ngược lại mong muốn.
Là tạo đường vào tế bào dễ dàng hơn cho các loại virus và vi khuẩn tấn công.
Trong đó có SARS-CoV-2.
Bà cho biết thêm, hiện chưa có bất kỳ nghiên cứu khoa học nào chứng minh rượu có thể ngăn ngừa được lây nhiễm COVID-19.
Thậm chí còn làm tăng lây nhiễm do sử dụng chung cốc uống rượu, nguy cơ mắc các bệnh lý về gan, v.v.
Đáng chú ý, rượu làm tăng số lượng thụ thể ACE2, vốn là mục tiêu được virus SARS-CoV-2 thích bám lấy để xâm nhập vào tế bào chúng ta.
Uống rượu kích thích các phản ứng miễn dịch viêm làm tăng nguy cơ mắc các dạng bệnh nặng.
Về cách súc miệng để phòng chống dịch covid mười chín có hiệu quả.
Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Phạm Thị Bích Đạo cho biết, người dân có thể súc miệng bằng nước muối nhạt, ấm và các dung dịch sát khuẩn họng mỗi ngày để phòng chống, hạn chế nguy cơ lây nhiễm COVID-19.
Liên quan đến tình hình thời tiết tại miền Bắc những ngày sắp tới, thưa quý vị, ngày hôm nay khí hậu tại Hà Nội đã ấm lên nhiều.
Song theo dự báo, miền Bắc vẫn còn những đợt rét đậm rét hại vào tháng 3 tới.
Chuyên gia cho biết, trong mùa đông năm nay sẽ không còn đợt không khí lạnh nào đáng kể.
Ông Nguyễn Văn Hưởng, trưởng phòng dự báo khí hậu, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia nhận định về thời tiết trong giai đoạn cuối tháng 2, đầu tháng 3 cho thấy.
Từ nay đến hết tháng 2, thời tiết chủ đạo ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ vẫn là trời rét.
Trong mùa đông năm nay sẽ không còn đợt không khí lạnh nào đáng kể.
Tuy nhiên, trong tháng 3 vẫn còn những đợt rét đậm rét hại ngắn ngày, mức độ giảm nhiệt không sâu.
Đề cập chi tiết đến diễn biến thời tiết trong tháng 3 năm 2022.
Phó Giám đốc Hoàng Phúc Lâm thông tin.
Trong tháng 3, khu vực Bắc Bộ còn chịu tác động của không khí lạnh và có thể gây ra các đợt rét.
Thậm chí còn có thể gây rét đậm, rét hại, tuy nhiên không kéo dài.
Các đợt không khí lạnh ảnh hưởng đến nước ta trong giai đoạn này chủ yếu lệch đông.
Do vậy, khu vực phía Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có nhiều ngày mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Nhiệt độ trung bình trên phạm vi cả nước phổ biến thấp hơn trung bình nhiều năm khoảng.
Đến 5 độ C, tại khu vực Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ, Trung Trung Bộ thấp hơn từ 0,5 đến 1 độ C.
Trong tháng 3 năm 2022, tại Bắc Bộ, tổng lượng mưa phổ biến thấp hơn từ 10 đến 20.
Riêng khu vực Tây Bắc Bộ cao hơn từ 10 đến 20% so với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Nhận định xu thế thời tiết xa hơn, Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia lưu ý.
Trong các tháng mùa hè, khu vực Bắc Bộ có nền nhiệt độ ở mức tương đương với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Nắng nóng ở khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ nhiều khả năng đến muộn hơn so với trung bình nhiều năm.
Có khả năng không gây gắt và không kéo dài.
Trước tình hình không khí lạnh sẽ tiếp tục tràn về, mặc dù không mạnh bằng đợt tháng 2 vừa qua.
Nhưng quý vị và các bạn cũng hãy chú ý mặc ấm, giữ gìn sức khỏe để phòng tránh các bệnh về hô hấp quý vị nhé.
Chúng tôi xin chuyển sang các tin tức về diễn biến COVID-19 trên thế giới.
Mới đây, Cuba đã 4 ngày liên tiếp ghi nhận không ca tử vong vì COVID.
Chính phủ nước này nhận định yếu tố lớn nhất đóng góp vào thành công này là thời điểm hiện tại là các vaccine do Cuba tự sản xuất.
Bộ Y tế Cuba mới đây cho biết nước này vừa đánh dấu ngày thứ tư liên tiếp không có ca tử vong nào do Covid-19.
Trong vòng 24 giờ qua, đảo quốc Caribe ghi nhận thêm 630 ca nhiễm virus SARS-CoV-2.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 kể từ khi đại dịch bùng phát đến nay lên 1.069.387 người.
Theo thống kê chính thức, 1 058 160 bệnh nhân trong số này đã được chữa khỏi, đạt tỷ lệ chín mươi chín.
Cuba hiện chỉ còn 2.674 bệnh nhân COVID-19 đang điều trị.
Trong những tuần gần đây, các chỉ số dịch tễ học chính thức trùng khớp với dự báo của các chuyên gia Cuba.
Phản ánh xu hướng giảm các ca nhiễm virus SARS-CoV-2 trong đợt bùng phát hiện tại do sự hiện diện của biến thể.
Chính phủ Cuba nhận định yếu tố lớn nhất đóng.
Góp vào thành công của nước này trong việc kiểm soát đại dịch COVID-19 tính tới thời điểm hiện tại là các vaccine do Cuba tự sản xuất.
Gồm Adala, Soberana 2 và Soberana Plus, cùng với chiến dịch đẩy mạnh tiêm chủng rộng rãi ngay khi các vaccine này được thử nghiệm thành công.
Và được cấp phép sử dụng khẩn cấp trong nước.
Gần 90% trong số 11 triệu 180 ngàn người dân Cuba đã được tiêm chủng đầy đủ ngừa COVID-19.
Trong khi khoảng 6 triệu người đã được tiêm liều thứ tư.
Hồng Kông vẫn đang chịu sức ép vô cùng lớn đến từ làn sóng dịch bệnh mới do biến thể Omicron hoành hành.
Mới đây, khu vực này đã ghi nhận kỷ lục hơn 26.000 ca nhiễm mới.
Trong bối cảnh nguy cấp đó, chính quyền Hồng Kông phải dựng lên thêm nhiều đơn vị cách ly và điều trị.
Bắc Kinh cũng đã cử cố vấn đến đặc khu này để hỗ trợ chống dịch.
Mới đây, Hồng Kông ghi nhận kỷ lục 26.026 ca nhiễm mới, nâng tổng số ca nhiễm ở Hồng Kông lên 171.314 ca.

Trong bối cảnh đợt dịch thứ năm do biến thể Omicron trở nên khó kiểm soát và đang khiến các cơ sở y tế của đặc khu hành chính này bị quá tải.
Trong khi hầu hết các thành phố lớn trên thế giới đang tìm cách sống chung với dịch COVID-19, Hồng Kông vẫn áp dụng các biện pháp chống dịch khắt khe.
Những biện pháp này đã chứng tỏ thành công cho đến khi biến thể Omicron xuất hiện, khiến các quy trình truy vết và cách ly của thành phố này gặp nhiều khó khăn.
Một số chuyên gia dự đoán thành phố 7,4 triệu dân này sẽ có tới 180.000 ca nhiễm mới mỗi ngày vào tháng 3 tới.
Những người dễ bị tổn thương nhất có nguy cơ đặc biệt cao.
Trong số 83 ca tử vong được báo cáo hôm ngày 27 tháng 2 đến từ các viện dưỡng lão.
Tỷ lệ tiêm chủng ở người cao tuổi tại Hồng Kông tương đối thấp và nhiều người mắc bệnh mãn tính.
Các quan chức Hồng Kông cho biết Trung Quốc đại lục sẽ hỗ trợ năng lực xét nghiệm, điều trị và cách ly.
Tuần trước, trưởng đặc khu hành chính Hồng Kông.
Carrie Lam đã sử dụng quyền khẩn cấp theo luật để miễn cho nhân viên y tế từ Trung Quốc đại lục.
Khỏi bất kỳ yêu cầu cấp phép hoặc yêu cầu pháp lý nào khác.
Ông Lương Vạn Niên, lãnh đạo nhóm chuyên gia ứng phó COVID-19 của Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc.
NHC, dự kiến đến Hồng Kông vào ngày 28 tháng 2 để cố vấn cho thành phố này.
Theo báo South China Morning Post, các nguồn tin cho biết chuyến đi của ông Lương cho thấy.
Bắc Kinh đang đánh giá tình hình COVID-19 ở Hồng Kông là nghiêm trọng.
Và cần có hướng dẫn từ cấp cao.
Nhà chức trách Hồng Kông kêu gọi người dân hạn chế ra ngoài trong trường hợp không cần thiết.
Không tụ tập đông người để giảm nguy cơ lây lan trong cộng đồng.
Những người có triệu chứng hoặc đã từng đến các địa điểm có nguy cơ cao nên tự làm xét nghiệm nhanh.
Thưa quý vị, với sự trợ giúp từ Trung Quốc đại lục, Hồng Kông đang có cơ hội trở mình trước làn sóng Omicron.
Tuy nhiên, nhiều người dân Hồng Kông vẫn khá quan ngại trước chiến lược Zero Covid.
mà đặc khu này đang áp dụng một cách máy móc từ đại lục.
Liệu Trung Quốc có cố vấn Hồng Kông đi theo một hướng khác hay vẫn duy trì chiến lược này và cố gắng kiểm soát nó tốt hơn?
Vâng, chúng tôi sẽ tiếp tục theo sát các diễn biến mới nhất về dịch bệnh COVID-19.
Để gửi đến quý vị những tin tức mới nhất.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.